Tại cuộc họp báo về kết quả công tác quý 3 và nhiệm vụ trọng tâm quý tới của Bộ Tư pháp.
Nhiều vấn đề liên quan đến văn bản, chính sách cần thiết đối với cuộc sống của người dân đã được hỏi đáp.
Đối với dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Đại diện Bộ Tư pháp cho hay, ban soạn thảo đã cố gắng để bảo đảm chất lượng của văn bản này trình Quốc hội.
Trong đó tập trung sửa đổi một số vấn đề như mức định lượng trong các khung của một số điều luật.
Mức hình phạt trong một số khung của một số điều luật nhằm bảo đảm phù hợp với thực tiễn.
Ví dụ, dự luật lần này đã đưa một số chất ma túy mới được phát hiện.
Đó là XLR 11 và lá khát vào cấu thành các tội phạm về ma túy.
Đối với dự thảo thông tư quy định về việc nộp phí làm thẻ căn cước công dân lần đầu của Bộ Tài chính.
Bộ Tư pháp cho biết hiện nay vẫn đang là dự thảo.
Tuy nhiên, nếu thực thi trái với luật căn cước công dân thì sẽ có ý kiến.
Về việc bồi thường đối với người tù thế kỷ Huỳnh Văn Nén.
Sau 4 lần thương lượng rớt xuống 2,6 tỷ đồng.
Đại diện Cục Bồi thường Nhà nước cho biết, mức bồi thường cao hay thấp đều căn cứ vào quy định pháp luật để làm.
Hiện những bất cập trong bồi thường đã rõ nhưng cách tính, mức bồi thường thấp, chi phí kêu oan chưa có.
Dự thảo luật trách nhiệm bồi thường sẽ xem xét, sửa đổi bất cập này trong thời gian tới.